Tính riêng trên địa bàn quận Hoàng Mai, chỉ trong 8 tháng qua đã xảy ra 8 vụ cướp, cướp giật nhằm vào lái xe taxi với thủ đoạn ngày càng manh động.
Trước thực trạng này, lực lượng công an Hà Nội đang tích cực triển khai các phương án phòng ngừa, ngăn chặn.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, đặc biệt tại các khu vực quận huyện ngoại thành xảy ra tình trạng cướp tài sản của các lái xe taxi.
Sau khi bắt một chiếc taxi dọc đường, đối tượng Vũ Quang Huy, 44 tuổi, đã yêu cầu lái xe chở đi lòng vòng.
Đến khu vực phố Nguyễn Khoái, đối tượng này đã dùng kéo gấp chọc vào sau gáy lái xe gây thương tích và cướp toàn bộ số tiền của lái xe mang theo rồi bỏ trốn.
Mới đây nhất, ngày 28 tháng 7, Lê Hồng Quân và Nguyễn Duy Trinh chuẩn bị hai con dao băng dính bản to.
Rủ nhau đi cướp tài sản. Sau khi bắt taxi đến phường Trần Phú, quận Hoàng Mai thì hai đối tượng yêu cầu lái xe dừng lại.
Bọn chúng kề dao vào cổ, đe dọa, dùng băng dính cho lái xe taxi và cướp đi 1,7 triệu đồng và hai điện thoại di động.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an phát hiện với thủ đoạn này, hai đối tượng đã gây ra một vụ cướp tài sản tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Qua thực tiễn thì cho thấy các đối tượng phạm tội rất là manh động.
Chúng thường đi hai đời trở lên và chúng dùng rất nhiều các hung khí.
Như dao nhọn, dây chói, băng keo.
Sau khi chọn những thời điểm thích hợp nhất thì các đối tượng sẽ ra tay như khống chế và trói chân tay của lái xe taxi.
Và tiến hành lục soát và lấy tài sản như tiền, ví và những tài sản có giá trị.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trên toàn địa bàn thành phố hiện có khoảng 110 doanh nghiệp hoạt động taxi với trên 17.000 đầu xe.
Trong số này có nhiều lái xe taxi phải hoạt động về đêm và chờ đón khách tại các khu vực nhạy cảm.
Như quán bar, nhà nghỉ.
Chính vì vậy mà nguy cơ bị cướp tài sản cũng rất cao.
Trước thực trạng này, Công an tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị kinh doanh dịch vụ taxi đã tổ chức nhiều buổi tuyên truyền về thủ đoạn của tội phạm cũng như cách phòng ngừa cho các tài xế taxi.
Trong thực tế của đơn vị thì ngoài cái việc đào tạo rồi thì về các cái người quản lý ở các cái đội xe taxi thì cũng có phổ biến cho anh em.
Thứ nhất là cái giờ giấc mà bọn tội phạm.
Thường thực hiện các hành vi cướp.
Quang lưới thì bên công ty cũng như là bên hãng thì cũng đã nghiên cứu ở các nơi rồi.
Nhưng mà về điều kiện Việt Nam thì thực chất là khó áp dụng.
Biết là cái đấy là nó an toàn cho lái xe, đấy, nhưng mà nó chưa đồng loạt, chưa áp dụng được.
Anh Nguyễn Tất Quang, chú phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai, làm nghề lái xe taxi đã hơn 7 năm nay.
Tuy khá dày dạn kinh nghiệm trong nghề, nhưng cũng không ít lần anh Quang gặp phải những hành khách đặc biệt.
Khi lên xe, anh phát hiện có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Anh đã khéo léo tìm cách từ chối khi họ đưa ra yêu cầu chở đến khu vực vắng vẻ. Đầy đúng không? Mình nhìn người mình mới chở. Đầy đầy khách hàng nó cứ có cái ba lô gì, họ cứ vẫn lên đây.
Để đảm bảo an toàn cho lái xe, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đưa ra khuyến cáo như sau.
Khi chở khách, lái xe taxi phải thông báo cho trung tâm địa điểm đón khách và nơi trả khách. 2.
Đề nghị lái xe taxi khi phát hiện các đối tượng nghi vấn phải chủ động lái xe đến trụ sở cơ quan công an hoặc dừng xe chỗ đông người.
Chú ý các đối tượng vẫy xe ở dọc đường hoặc trên đường đi đón tiếp các đối tượng khác.

Chở khách ban đêm, tránh đón và trả khách ở những nơi hẻo lánh, ít người qua lại.
Khi bị tấn công, cần bình tĩnh, lợi dụng sơ hở của đối tượng thoát khỏi vùng nguy hiểm và gọi ngay 113 để lực lượng công an tổ chức vây bắt đối tượng.
Phát hiện các đối tượng chở vũ khí cần thông báo cho cơ quan công an hoặc tìm cách đưa đến trụ sở công an nơi gần nhất.